Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, ngư dân được xem là đối tượng tiềm năng để phát triển số lượng người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Tuy nhiên, tỷ lệ ngư dân tham gia trên cả nước vẫn còn rất khiêm tốn, chưa tương xứng với tiềm năng cũng như tính nhân văn mà chính sách này mang lại.
Hiện bảo hiểm xã hội các địa phương đang tích cực tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đồng thời cử cán bộ có năng lực, trình độ về các xã vùng biển làm công tác hướng dẫn, tập huấn cho đội ngũ cộng tác viên.
Nhằm hỗ trợ ngư dân làm các thủ tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bảo hiểm xã hội Hải Phòng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện, Bảo hiểm xã hội quận Đồ Sơn đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương, các đoàn thể xã hội bố trí thời gian hợp lý để tổ chức tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Giúp ngư dân hiểu rõ về lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội quận Đồ Sơn sẽ phối hợp với chính quyền địa phương cơ sở, các đoàn thể xã hội và đại lý thu.
Căn cứ vào đặc thù của từng nghề của các ngư dân.
Chúng tôi sẽ bố trí thời gian hợp lý để tiếp cận tuyên truyền chính sách bảo hiểm.
Xã hội tự nguyện gắn loa phát thanh trên xuồng tới các nơi tập trung các hộ nuôi trồng thủy sản.
Bằng các buổi nói chuyện tuyên truyền trực tiếp hoặc phối hợp lồng ghép trong các cuộc tuyên truyền của địa phương.
Để đưa cái chính sách bảo hiểm xã hội đến với người dân làm ngư nghiệp trên địa bàn quận.
Trong những năm qua thì công tác tuyên truyền về bảo hiểm tự nguyện của ngành bảo hiểm.
Thì địa phương cùng với các cái mặt trận và các tổ chức thành viên của mặt trận.
Đã phối hợp rất là tốt, hàng năm đều tổ chức các hội nghị ở địa phương.
Và trực tiếp đi xuống các hộ gia đình để mà tuyên truyền.
Thông qua công tác tuyên truyền thì nhận thức của nhân dân trên địa bàn.
Và đối với phường Hải Sơn chúng tôi thì đa số là ngư dân, thì ban đầu cũng có những cái khó khăn.
Trước thì do cái tình hình sản xuất, do cái tập sản xuất.
Thì đến bây giờ cái cơ chế thị trường của xã hội thì.
Cái nhận thức của nhân dân đã được chuyển biến.
Tất nhiên là trong đó thì cũng có những người dân người ta vẫn còn hoài nghi về cái việc bảo hiểm.
Nhưng thông qua công tác tuyên truyền của ngành bảo hiểm phối hợp với địa phương.
Thì ý thức người dân đã nhận thức rõ là trong tương lai.
Thì cái bảo hiểm tự nguyện cũng như bảo hiểm bắt buộc của các đối tượng khác.
Thì sẽ là những cái trụ đỡ, nó là những cái căn bản để lo toan cho cuộc sống sau này.
Chị Hoàng Thị Bích Liên sống tại phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn.
Đã quyết định tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện cho cả hai vợ chồng.
Sau nhiều lần được cán bộ bảo hiểm xã hội tư vấn.
Hiểu rõ chính sách nhân văn của việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Mới đầu tôi không quan tâm, nhưng mà các cán bộ đã đến tuyên truyền.
Và tôi rất nhiều thấy nhiều lợi ích trong cái bảo hiểm xã hội tự nguyện này.
Và tôi tham gia sau này trong đó có được bảo hiểm y tế và được một cách lương hưu.
Sau này không nhờ đến, phải nhờ đến con cháu.
Cho nên tôi đã tham gia cái bảo hiểm này cho chồng, tự nguyện này cho chồng tôi và tôi.
Cũng như chị Liên, sau khi được cán bộ chính sách đến tận nhà tuyên truyền về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cùng với việc tìm hiểu chính sách bảo hiểm xã hội thông qua các hội nghị tuyên truyền.
Chị Bùi Thị Quyên đã quyết định tham gia nhằm có một khoản trợ cấp khi về già, không phải phụ thuộc vào con cháu.
Tôi thấy cái bảo hiểm này rất là có ích.
Khi tham gia bảo hiểm thì tôi được cấp thẻ bảo hiểm.
Và được khi về già thì tôi sẽ có lương hưu.
Và chẳng may rủi ro có rủi ro xảy ra thì tôi sẽ được nhà nước hỗ trợ về tất cả các chi phí, mai táng phí.
Đánh giá chung về cái bảo hiểm này thì tôi thấy rất là tiện lợi.
Rồi tôi sẽ tuyên truyền cho mọi người để tham gia bảo hiểm.
Nhiều ngư dân cũng mong muốn dành một khoản thu nhập cho cuộc sống khi về già.
Nhưng vấn đề quan trọng là làm sao để ngư dân thấu hiểu được những lợi ích thiết thực của loại hình bảo hiểm xã hội tự nguyện này để tham gia.
Hiện nay, khó khăn lớn nhất trong việc vận động ngư dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đó là họ chưa hiểu rõ chính sách, lợi ích của bảo hiểm xã hội đem lại.
Nhiều ngư dân vẫn còn đánh đồng bảo hiểm xã hội tự nguyện với các loại hình bảo hiểm thương mại khác.
Chính vì vậy, việc thường xuyên tuyên truyền đến người dân là một điều hết sức quan trọng.
Cái khó khăn nhất hiện nay một số người dân là chưa hiểu hết cái vị trí, vai trò của chính sách bảo hiểm xã hội cũng như bảo hiểm y tế đối với việc đảm bảo an sinh xã hội.
Cái thứ hai là họ cũng chưa nhận thức đầy đủ là về cái chính sách này.
Về cái vị trí tầm quan trọng cũng như là cái đảm bảo an sinh xã hội cho cuộc sống của họ sau này. Họ cũng vẫn còn đang còn đánh đồng, tức là chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế với lại một số bảo hiểm, loại hình bảo hiểm khác.
Chúng tôi cũng thường xuyên là tuyên truyền cho người dân hiểu đây là chính sách của Đảng và Nhà nước và được thể chế bằng luật bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế và được nhà nước đứng ra tổ chức thực hiện.
Khác với các loại hình bảo hiểm khác là do doanh nghiệp đứng ra tổ chức thực hiện.
Xác định rõ vai trò trách nhiệm của cán bộ chuyên viên ngành bảo hiểm xã hội.
Chị Nguyễn Thị Thu Huyền, chuyên viên Bảo hiểm xã hội quận Đồ Sơn chia sẻ, không thể vận động, thuyết phục người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện nếu không tích cực tuyên truyền, tư vấn, giải đáp chính xác nhu cầu tìm hiểu chính sách của ngư dân.
Trong những năm qua, chị và đồng nghiệp đều tìm cơ hội tiếp cận gặp gỡ ngư dân, lao động biển, người nuôi, trồng thủy sản đến từng hộ gia đình để truyền thông, vận động về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Là cán bộ trực tiếp tuyên truyền về cái chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đến với người dân trên địa bàn quận.
Đặc biệt là đối với ngư dân thì cũng gặp một số khó khăn nhất định.
Thứ nhất là do cái đặc thù nghề nghiệp của ngư dân là thường xuyên phải đi.

Cho nên là người ta cái thời gian ở nhà là rất là ít và không ổn định.
Nên là khi là chúng tôi là những cái cán bộ tuyên truyền bảo hiểm xã hội tự nguyện kết hợp với đại lý là đến địa bàn để tuyên truyền thì là rất là ít khi gặp ngư dân ở nhà.
Nên là đôi khi là phải đến rất là nhiều lần.
Và có những hôm là chúng tôi phải đến tận cảng cá để chờ cái giờ tàu cập bến để tuyên truyền cái chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đến với người dân.
Để khắc phục những cái khó khăn trên.
Thì là bản thân cán bộ thì cần cái sự kiên trì hơn để đi lại đến nhiều lần hơn.
Thì khi mà đến những lần đầu tiên đến thì người ta cũng không muốn nghe.
Nhưng mà với cái sự kiên trì của mình thì người ta cũng dần dần nghe và hiểu ra cái chính sách bảo hiểm tự nguyện.
Và cũng có rất là nhiều ngư dân tham gia.
Trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội Hải Phòng tích cực phối hợp với Hội Nông dân.
Hội phụ nữ là các tổ chức chính trị.
Gần gũi nhất với bà con ngư dân để tăng cường công tác tuyên truyền.
Phổ biến chính sách, pháp luật về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đồng thời, chỉ đạo bảo hiểm xã hội các quận, huyện cử cán bộ có năng lực.
Trình độ về các xã vùng biển để làm công tác hướng dẫn, tập huấn cho đội ngũ cộng tác viên.
Cũng như mở rộng hệ thống đại lý thu bảo hiểm xã hội tự nguyện tại các xã, thôn ở vùng biển.
Để tuyên truyền, phổ biến chính sách, pháp luật về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và hỗ trợ ngư dân các thủ tục tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là chính sách xã hội quan trọng.
Là trụ cột chính của hệ thống an sinh xã hội, góp phần thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Bảo đảm ổn định chính trị, xã hội và phát triển kinh tế xã hội.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, những người không có hợp đồng lao động.
Trong đó có ngư dân sẽ được hưởng lương hưu, bảo đảm cuộc sống khi về già.
Theo khoản 4, điều 2 Luật Bảo hiểm xã hội 2014 thì.
Công dân Việt Nam từ đủ 15 tuổi trở lên và không thuộc đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì đều có thể tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện sẽ được hưởng hai chế độ hưu trí và tử tuất.
Khoản 2, điều 4 Luật Bảo hiểm xã hội 2014.
Với các chế độ này, người tham gia có thể đảm bảo cuộc sống cho mình khi không thể tiếp tục làm việc.
Quy định chi tiết về một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Theo Nghị định số 134/2015 NDCP.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện được chọn một trong 6 phương thức đóng sau đây để đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
A. Đóng hàng tháng.
B. Đóng 3 tháng một lần.
C. Đóng 6 tháng một lần.
D. Đóng 12 tháng một lần.
D. Đóng một lần cho nhiều năm về sau nhưng không quá 5 năm một lần.
E. Đóng một lần cho những năm còn thiếu.
Đối với người tham gia bảo hiểm xã hội đã đủ điều kiện về tuổi để hưởng lương hưu theo quy định.
Nhưng thời gian đóng bảo hiểm xã hội còn thiếu không quá 10 năm, 120 tháng thì được đóng đủ 20 năm để hưởng lương hưu.
Đối với thủ tục hỗ trợ tiền đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện, điều 15 chương 3 Quỹ bảo hiểm xã hội nêu rõ.
Hồ sơ hưởng hỗ trợ của các đối tượng quy định tại điểm A và điểm B khoản 1 điều 14 nghị định này bao gồm.
A. Tờ khai tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đối với trường hợp đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện lần đầu.
B. Tờ khai điều chỉnh thông tin cá nhân đối với trường hợp đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Giải quyết hưởng hỗ trợ tiền đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện.
A. Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện nộp hồ sơ theo quy định tại khoản 1 cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
B. Cơ quan bảo hiểm xã hội có trách nhiệm giải quyết trong ngày đối với trường hợp nhận đủ hồ sơ theo quy định.
Trường hợp không giải quyết thì phải trả lời bằng văn bản và nêu rõ lý do.
Thưa quý vị và các bạn, ngư dân là đối tượng tiềm năng mà bảo hiểm xã hội các tỉnh đang hướng tới để tăng tỷ lệ người tham gia.
Điều quan trọng nhất khi tuyên truyền cho ngư dân là phải chọn cách giải thích các thuật ngữ chuyên môn về chính sách bảo hiểm thật đơn giản, dễ hiểu.
Đối với lao động tự do nói chung và ngư dân nói riêng, điều họ quan tâm nhất đó là sự ổn định của chính sách và quyền lợi khi được hưởng.
Bằng nhiều giải pháp cùng với những lợi ích thiết thực từ chính sách an sinh xã hội nhân văn này của Đảng và Nhà nước.
Hy vọng trong thời gian tới, ngư dân sẽ tích cực tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.